Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về báo cáo công tác năm 2016 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, trong những tháng đầu năm 2016, Chính phủ đã triển khai hiệu quả nhiều chính sách, biện pháp phòng ngừa, chỉ đạo các bộ, ngành tăng cường các phương án, không để xảy ra tình huống đột xuất, bất ngờ, ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, chủ động đàm phán, ký kết hiệp định về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm với một số nước, tăng cường nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tuy nhiên, Ủy ban Tư pháp cho rằng công tác phòng ngừa còn những hạn chế, nổi lên một số vấn đề đáng quan tâm, đó là tình hình vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tài nguyên môi trường tiếp tục diễn biến phức tạp, nhiều cơ sở sản xuất lớn ở ven sông, ven biển xả thải trái phép, đặc biệt đã xảy ra sự cố ô nhiễm môi trường nghiêm trọng tại một số tỉnh ven biển miền Trung, gây hậu quả nghiêm trọng về môi trường xã hội.
Cũng theo báo cáo thẩm tra, nhiều vi phạm trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm còn ở mức báo động, tham nhũng vẫn nghiêm trọng và diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông tuy giảm ở cả ba tiêu chí nhưng vẫn xảy ra một số vụ gây hậu quả nghiêm trọng, làm nhiều người chết và bị thương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng.